Theo bản tin tối ngày 10 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 61 ca mắc COVID-19 tại 6 địa phương.
Trong đó 2 ca nhập cảnh được cách ly ngay, 59 ca trong nước.
Tổng trong ngày Việt Nam ghi nhận là 219 ca mắc mới COVID-19, 72 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 12 h đến 18 h ngày mười tháng 6 có 61 ca mắc mới từ bệnh nhân số 9724 đến 9.
Hai ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh.
Ca ghi nhận ở trong nước, Bắc Giang 23 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 20 ca, Bắc Ninh 12 ca, Tiền Giang 2 ca, Hà Tĩnh 2 ca.
Trong đó 57 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
72 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Trong ngày 10 tháng.
Trong này thì Việt Nam ghi nhận 219 ca mắc mới và tính từ 18 h ngày mười tháng 6.
việt nam có tổng cộng là tám một trăm sáu mươi năm ca được ghi nhận ở trong nước và một sáu trăm mười chín ca nhập cảnh
số lượng ghi nhận ở trong nước là một sáu trăm mười chín ca nhập cảnh

Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là.